Ngay trong đêm 10 tháng 7 và rạng sáng ngày 11 tháng 7, lực lượng chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm cho 600 công nhân.
Và đang tiếp tục mở rộng lấy mẫu cho các công nhân còn lại.
Trong sáng ngày 11 tháng 7, nhiều công nhân đã trở lại nhà máy để lấy mẫu xét nghiệm.
Trước đó, nhiều đoạn video được đăng trên mạng xã hội ghi cảnh công nhân của một nhà máy.
Bất chấp sự ngăn cản của bảo vệ, đã xô cổng để bỏ chạy ra ngoài.
Lực lượng chức năng đã vào cuộc xác minh, xác định vụ việc nói trên xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Ampax International trong khu công nghiệp Bầu Bàng.
Công ty này có khoảng 5.900 công nhân, trong đó có hơn 2.000 lao động được cung cấp thông qua công ty cung ứng lao động.
Chiều ngày 10 tháng 7, khi nghe có một ca dương tính, công ty đã tạm thời đóng cổng nhà máy để lấy mẫu.
tuy nhiên một số công nhân không giữ được bình tĩnh xô cộng bỏ chạy ra ngoài
Cổng bỏ chạy ra ngoài.